Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, tại khu vực rừng giáp ranh giữa địa bàn khối 1.
Phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò và hai xã Nghi Khánh, Nghi Hợp, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vụ cháy rừng thông.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy địa phương.
Và đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò.
Bến Thủy đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Do thời tiết nắng nóng nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 15 giờ cùng ngày đám cháy đã được khống chế.
Diện tích rừng bị cháy khoảng 1,5 hectare, chủ yếu là cây thông và keo.
Hiện các lực lượng vẫn tiếp tục canh trực tại khu vực cháy, đề phòng lửa bùng phát trở lại.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.